Thưa quý vị, khu đất vàng hơn 9.000 m2 với công trình từ thời Pháp thuộc tại số 61 phố Trần Phú, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Hiện đang thu hút sự chú ý của dư luận. Phá rỡ, giữ nguyên hay xây dựng công trình mới 11 tầng tại khu đất này.
Và hiện các giải pháp đang được các cơ quan chức năng tính toán nhằm có giải pháp thực hiện một cách phù hợp, đảm bảo công khai và minh bạch.
Tòa nhà bốn mặt phố có lịch sử lên đến gần 100 năm. Thế nhưng mái cổ với kiến trúc độc đáo nay đã bị dỡ xuống.
Bên trong, các khối nhà đã gần như bị phá sập hoàn toàn. Điều này khiến nhiều người không khỏi tiếc nuối.
Khi mà cái tòa nhà đấy bị phá đi thì nó cũng rất là đáng tiếc, vì trong lịch sử phát triển đô thị của Hà Nội thì cái khu vực phía Tây Nam của Hà Nội đó.
Thì công trình cái nhà xưởng cơ khí bưu điện đó cùng với cả bệnh viện Xanh Pôn, cùng với cả cái tòa nhà trường nữ sinh bây giờ là Bộ Tư pháp ấy.
Nó là những cái công trình lớn đầu tiên ở khu vực đấy, vì thế cho nên nó có cái vai trò là những cái yếu tố, cái mốc định hình về hình ảnh đô thị.
Ở trong khu vực đấy ngay từ ngay đầu lịch sử mà đô thị hóa khu vực đấy rồi.
Được biết, đây trước là trụ sở chính và nhà máy sản xuất của công ty cổ phần thiết bị biêu điện.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cho biết, công trình này không nằm trong danh mục công trình kiến trúc khác xây dựng trước năm 1954.
Cần tập trung nguồn lực để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa.
Đại diện Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cũng khẳng định việc di rời nhà máy ra khỏi khu trung tâm để xây dựng công trình đa năng.
Với các chỉ tiêu quy hoạch kiến trúc tại đây, chỉ được cao tối đa 11 tầng, mật độ xây dựng 50% là phù hợp định hướng.
Đã được Thủ tướng phê duyệt và đã được các cấp có thẩm quyền xem xét, chấp nhận.
Tuy nhiên, hiện việc phá rỡ và xây dựng tại khu đất này đang bị tạm dừng để tiến hành kiểm tra.
Giả soát hồ sơ, quy trình, thủ tục triển khai dự án tại số 61.
Trần Phú. Liên quan đến vấn đề này, mới đây Bộ Xây dựng đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trước mắt phải tạm dừng thi công.
Ra soát về các chỉ tiêu quy hoạch, phương án kiến trúc công trình tại số 61 phố Trần Phú, quận 3.
Để đảm bảo tuân thủ quy định phù hợp với quy hoạch không gian kiến trúc cảnh quan khu trung tâm chính trị Ba Đình.
Trước đó, thì Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng đã yêu cầu tạm dừng thi công công trình.
Đồng thời tổ chức kiểm tra quy trình, thủ tục triển khai dự án nêu trên.
Vâng, một công trình có tuổi đời gần 100 năm đã bị phá rỡ và thay vào đó có thể sẽ là một công trình mới dự kiến được xây dựng là 11 tầng.
Nhiều câu hỏi đang được đặt ra, trong đó việc xây dựng liệu đã phù hợp với quy hoạch không gian kiến trúc, cảnh quan khu trung tâm chính trị Ba Đình hay chưa?
Và cần phải có một chính sách tổng thể quy hoạch như thế nào tại những khu vực nội đô?
Phân tích của kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.